Tại trụ sở Bộ Biên tập Báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân đã có buổi tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân hoan nghênh chuyến thăm của ông Hồng Tiểu Dũng tới báo Nhân dân và khẳng định trong những năm qua, mối quan hệ giữa báo Nhân dân và Nhân dân Nhật báo của Trung Quốc là mối quan hệ tốt đẹp.
Hai bên thường xuyên có những trao đổi đoàn để cập nhật thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội cũng như những hợp tác của hai đất nước.
Hai bên tin tưởng rằng trong chuyến thăm cấp nhà nước sắp tới của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tại Trung Quốc.
Cũng như của đoàn đại biểu báo Nhân dân sẽ thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước lên một tầm cao mới của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.